Xin kính chào quý vị và các bạn.
Nơi có nền nhiệt cao nhất trên cả nước vẫn là tại các tỉnh thành phía Nam.
Khi tại cả khu vực vùng cao Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ tiếp tục không mưa và có nắng nhiều.
Với nền nhiệt độ tại Tây Nguyên đạt ở mức là 18 đến 31 độ, trời lạnh về đêm và sáng.
Còn tại Nam Bộ là từ 23 đến 34 độ.
Riêng khu vực miền đông của Nam Bộ thì có nắng nóng khi mức nhiệt vượt ngưỡng 35 độ.
Ở Trung Bộ, tại các tỉnh thành Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế chỉ có mưa vài nơi.
Phần phía bắc của khu vực này sẽ có sương mù nhẹ vào lúc sáng sớm.
Với mức nhiệt độ ngày đêm là 19 hai mươi 27 độ, trời xe lạnh.
Khu vực Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận có mưa vài nơi.
Với mức nhiệt cao hơn đôi chút, đạt ở ngưỡng là 22 ba mươi hai độ, có nơi cao hơn.
Trở ra Bắc Bộ, do không khí lạnh có cường độ yếu nên tại đây chỉ có mưa vài nơi vào lúc sáng sớm.
Trưa chiều hửng nắng với mức nhiệt giao động là 18 hai mươi 27 độ.
Riêng khu Tây Bắc có thể cao hơn khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Đáng lưu ý là buổi sáng sớm tại đây sẽ có sương mù nhẹ giải rác, phần nào làm giảm tầm nhìn.
Vì vậy người dân cần lưu ý là giảm tốc độ để đảm bảo an toàn.
Đến với những thông tin trên biển, tại khu vực quần đảo Hoàng Sa.
Vẫn chỉ có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 5, phía đông bắc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Nhiệt độ từ 23 đến 28 độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy.
Tầm nhìn xa giảm xuống ở mức là 4 đến 10 km trong mưa.
Với gió đông bắc cấp 4, cấp 5, nhiệt độ từ 24 đến 31 độ.
Khu vực thủ đô Hà Nội nhiều mây, có mưa vài nơi.
Sáng sớm có sương mù nhẹ giải rác, trời rét.
Trưa chiều giảm mây hửng nắng, gió nhẹ, nhiệt độ từ 19 đến 26 độ.